Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức cập nhật trong bản tin 113 online chiều của truyền hình Công an Nhân dân.
Từ ngày hôm qua đến giờ đã ghi nhận thêm số ca mắc mới tăng chóng mặt.
Và theo thống kê mới nhất thì trưa nay đã có thêm 6 ca mắc ghi nhận trong nước tại khu vực cách ly phong tỏa.
Bao gồm 5 ca tại Bệnh viện Ca cơ sở Tân Triều và 1 ca tại tỉnh Hưng Yên.
Trong khi đó, vào sáng ngày hôm nay, Trung tâm Y tế quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã phát đi thông báo khẩn.
Tìm người từng đến quán bán bún bò mì Quảng tại khu vực ngã tư đường Đặng Minh Khiêm, Đặng Huy Tá.
Tổ 25 phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu trong khoảng thời gian từ đầu tháng 5.
Chủ quán bún bò mì Quảng trên là F1 của nam bệnh nhân, là nhân viên tổng đài chăm sóc khách hàng công ty cổ phần Trường Minh.
Ngày tám đến ngày chín tháng 5, nam bệnh nhân này có tới quán bún trên để ăn.
Sau đó bà chủ quán cũng được đưa đi cách ly.
Đến tối ngày 15 tháng 5, mẫu xét nghiệm của bà này cho kết quả dương tính với SARS CoV-2.
Ngay sau khi nhận được thông tin về ca mắc, lực lượng chức năng Đà Nẵng đã tiến hành phong tỏa mềm các khu vực dân cư.
Xung quanh nơi bệnh nhân sinh sống, truy vết lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 cho gần 600 người dân sống trong khu vực.
Và gần 400 tiểu thương chợ Hòa Khánh có liên quan đến ca bệnh này.
Cho đến thời điểm hiện tại đã xác định và đưa đi cách ly 30 F1 liên quan đến ca bệnh là bà chủ quán bún bò nói trên.
Trung tâm Y tế quận Liên Chiểu cũng gấp rút triển khai các biện pháp phòng chống dịch và hiện tại đang tiếp tục.
Truy vết các F1, F2 cũng như ra thông báo khẩn tìm người đến quán ăn trên trong khoảng thời gian từ ngày mùng 2 đến ngày 15 tháng 5.
Lập tức liên hệ với trạm y tế gần nhất để khai báo y tế và được hỗ trợ.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bắc Giang đã tăng cường 42 cán bộ chiến sĩ chi viện cho công an các địa phương.
Công an tỉnh Bắc Giang tăng cường cho Công an huyện Việt Yên 20 cán bộ chiến sĩ, Công an thành phố Bắc Giang 10 cán bộ chiến sĩ.
Công an huyện Lục Ngạn, Yên Dũng, Tân Yên mỗi đơn vị 4 cán bộ chiến sĩ.
Số cán bộ chiến sĩ này chủ yếu là trẻ, được tăng cường chi viện cho công an các huyện thành phố trên để tham gia thực hiện các nhiệm vụ.
Tại các trung tâm, khu vực cách ly tập trung và các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Theo kế hoạch, Công an tỉnh Bắc Giang sẽ tiếp tục tăng cường cán bộ chiến sĩ cho công an các huyện, thành phố trong thời gian tới.
Để tiếp sức cho công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ủy ban nhân dân huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên vừa ra 3 quyết định về việc tạm đình chỉ công tác đối với 3 cán bộ viên chức.
Liên quan đến chùm ca mắc COVID-19 tại xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, bao gồm bà Phạm Thị Mỹ Hạnh, tức là bệnh nhân số 3.
Viên chức kế toán trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học.
Tân Phong, xã Sipafin, huyện Nậm Pồ để kiểm điểm trách nhiệm, xem xét kỷ luật vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19 để dịch bệnh lây lan.
Người thứ hai là bà Nguyễn Thị Hoa, Phó hiệu trưởng phụ trách trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Tân Phong.
Để kiểm điểm trách nhiệm, xem xét kỷ luật đối với người đứng đầu cơ quan đã chủ quan không thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Và người thứ ba là ông Vàng Văn Lập, Phó Bí thư Thường trực Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Sipafin, huyện Nậm Pồ.
Để kiểm điểm trách nhiệm, xem xét kỷ luật do lơ là mất cảnh giác, không tuân thủ các quy định về phòng chống dịch COVID-19 để dịch bệnh lây lan.
Thời gian tạm đình chỉ công tác là 15 giờ 15 ngày kể từ ngày hôm qua.
Chuyển sang các thông tin khác, khi được nhắc đeo khẩu trang phòng chống dịch COVID-19 và thực hiện giữ khoảng cách an toàn.
Đối tượng không chấp hành lại còn lăng mạ và tấn công một đồng chí công an đang thi hành nhiệm vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định đã ra quyết định tạm giữ đối tượng Trần Đình Hoàng.
Sinh năm 1978, trú tại xã Giao An, huyện Giao Thủy để làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 14 tháng 5, chốt liên ngành kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 của xã Giao Thanh, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Thực thi nhiệm vụ tại chợ phiên xã Giao Thanh.
Khi đang thực hiện nhiệm vụ tại chốt, Trung úy Doãn Văn Đại phát hiện Trần Đình Hoàng không đeo khẩu trang.
Có biểu hiện say rượu nên đã nhắc Trần Đình Hoàng đeo khẩu trang theo đúng quy định.
Tuy nhiên Hoàng không chấp hành mà còn lăng mạ tấn công Trung úy Đại và lực lượng làm nhiệm vụ.
Tổ công tác công an huyện Giao Thủy đã tiến hành bắt giữ Trần Đình Hoàng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Lực lượng cảnh sát 113 thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Khánh Hòa.
Vừa ngăn chặn thành công một vụ hỗn chiến, tạm giữ ba đối tượng, thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Vào khoảng 20 giờ tối qua, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc có nhiều đối tượng thanh thiếu niên.
Mang theo hung khí tụ tập tại đại lộ Võ Nguyên Giáp, đoạn thuộc xã Vĩnh Thái, thành phố Nha Trang để chuẩn bị đánh nhau.
Lực lượng cảnh sát 113 nhanh chóng triển khai lực lượng xuống hiện trường ngăn chặn.
Khi thấy cảnh sát xuất hiện, các đối tượng quăng hung khí bỏ chạy.
Tổ công tác tiến hành truy đuổi khống chế ba thanh niên.
Tại hiện trường thu giữ 4 dao phóng lợn gắn tuyếp sắt, một kiếm và một nỏ bắn tên.
Các đối tượng đã được bàn giao cho công an xã Vĩnh Thái để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Một sòng bài gồm các đối tượng nữ chuyên đánh bạc giữa mùa dịch COVID-19.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt xóa.
Sau một thời gian theo dõi, đội cảnh sát hình sự đã bắt quả tang ổ bạc tại nhà của Võ Thị Thu Hà.
Bốn tuổi, trú tại xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại đây có 6 đối tượng nữ đang đánh bài xì lát ăn tiền.
Những con bạc này đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, tổ công tác thu giữ gần 60 triệu đồng.
Tám điện thoại di động, hai bộ bài cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Những ngày gần đây, khi cả nước đang chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Thì một số đối tượng lại lợi dụng thời điểm này để thực hiện hành vi phạm tội.
Một số vụ việc cho thấy tính chất thủ đoạn của tội phạm không mới.
Nhưng hành vi thì ngày càng manh động, liều lĩnh hơn.
Bọn chúng thường chọn ban đêm hoặc là buổi trưa.
Trên những đoạn đường vắng ít người qua lại để thực hiện hành vi phạm tội.
Và đối tượng mà bọn chúng nhắm đến đa phần là chị em phụ nữ.
Bá Ngọc Đào, 30 tuổi, trú tại huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Một trong ba đối tượng vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Bắc Từ Liêm bắt giữ về hành vi cướp giật tài sản.
Hai đối tượng còn lại là Nguyễn Văn Thắng, 31 tuổi, Nguyễn Đình Thiện, 39 tuổi.
Cùng trú tại huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình. Do thiếu tiền thì rủ Thắng đi cướp giật. Tiền tiêu. Đối tượng là những người phụ nữ đi xe. Thắng đi cướp giật. Năm là đi theo người tiền tiêu ở trong nhà, vào trong chợ, người phụ nữ đi vào trong xóm. Đối tượng. Thắng đi xe thì sau đi lên những người áp sát vào đi xe. Thế là áp sát vào nên của người phụ nữ đang đi trên đường. 17 tháng 5
Với thủ đoạn này, bước đầu các đối tượng khai nhận đã gây ra 7 vụ cướp giật tài sản.
Trên địa bàn quận Nam Từ Liêm và Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Qua một số vụ việc cho thấy, các đối tượng đang lợi dụng vào tình hình dịch bệnh COVID-19.
Để thực hiện hành vi phạm tội, nhất là tội phạm cướp giật, trộm cắp tài sản.
Đây cũng là thời điểm khá khó khăn.
đây cũng là thời điểm khó khăn trong công tác điều tra truy xét đối tượng
Tội phạm cướp, cướp giật tài sản thường diễn ra rất nhanh, bất ngờ.
Theo dự đoán của lực lượng công an.
Trong thời gian tới, hoạt động của tội phạm này sẽ có diễn biến phức tạp.
Chúng lợi dụng khi cả nước đang tập trung phòng chống dịch covid mười chín.
Để thực hiện hành vi tội phạm.
Người dân nên chủ động trong cái việc bảo vệ tài sản của mình.
Khi di chuyển trên đường thì lên cất kỹ tài sản như túi xách, điện thoại.
hạn chế đeo các tài sản trang sức có gái trang
Cái tài sản trang sức có giá trị như.
Vàng, dây chuyền vàng, bông tai để tránh những đối tượng cướp giật tài sản lợi dụng.
Và hai nữa là mọi người khi di chuyển thì tránh những cái cung đường vắng vẻ.
Và đặc biệt là không nên di chuyển vào các cung đường vắng vào buổi tối.
Bên cạnh việc nỗ lực trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Thì mỗi người dân cũng cần đề cao tinh thần cảnh giác.
Tự giác trong việc bảo vệ tài sản của mình để tránh trở thành nạn nhân của tội phạm cướp giật tài sản.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Ngọc Liên, sinh năm 1967, hộ khẩu.
Thường trú tại khu 4 xã Đại An, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ về tội chứa mại dâm.
Cũng phạm tội chứa mại dâm và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Hà Thị Truyền, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Thu Ngạc, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Vũ Thị Thơm, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Minh Phú, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội chứa mại dâm.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.